Do thiếu tiền tiêu xài, nữ nhân viên văn phòng đã cướp giật tiền của nhân viên bán xăng.
Sau đó tăng ga tẩu thoát. Cơ quan điều tra công an thành phố Lai Châu cho biết đã tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Thị Phương Thảo, 32 tuổi, trú tại phường Tân Phong, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 10 tháng 4, tại cửa hàng xăng dầu số 2, phường Đông Phong, thành phố Lai Châu đã xảy ra vụ cướp giật tài sản.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Lai Châu đã triển khai lực lượng tiến hành điều tra xác minh truy xét.
Đến ngày 12 tháng 4, công an thành phố Lai Châu đã điều tra làm rõ đối tượng gây ra vụ cướp giật tài sản.
Nói trên là Nguyễn Thị Phương Thảo.
Tại cơ quan điều tra, Thảo khai nhận trong lúc đi đổ xăng thấy nhân viên bán hàng cầm tiền sơ hở.
Quan sát xung quanh không thấy ai, Thảo đã cướp giật tiền của nhân viên bán xăng, sau đó tăng ga tẩu thoát.